Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ ngày có nắng và mưa rào chỉ xuất hiện rải rác về chiều tối và đêm.
Với thời gian mưa không kéo dài.
Một số nơi ở vùng núi có khả năng xảy ra mưa rông mạnh kèm theo lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Người dân cần phải lưu ý tìm nơi tránh trú nếu có dấu hiệu của cơn rông mạnh khi đang ở ngoài trời.
Nên nhiệt độ có xuống tăng nhẹ, cao nhất trong ngày mai sẽ là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó tăng lên 32 ba mươi năm độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông với thời gian ngắn về chiều tối.
Trong vòng 3 ngày tới, ở vùng núi cần cảnh giác với lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng, buổi trưa oi bức với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 31 cho đến 34 độ.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ trong ngày 24 và ngày 25.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ nay đến ngày 25, mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Ngày có nắng từ sáng đến chiều muộn với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 32 ba mươi năm độ.
Vùng núi phía Tây có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ trên 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Hầu hết các nơi trên khu vực cũng có nắng nhưng xen kẽ những khoảng nhiều mây.
Nên nhiệt độ sẽ thấp hơn phần phía Bắc một chút.
Nhiệt độ trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ và đến chiều tối có mưa rào trong thời đoạn ngắn.
Khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên ban ngày trời có nắng và mưa rào chỉ xuất hiện về chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa rông mạnh.

Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến là 28 ba mươi một độ.
Nam Bộ cũng phổ biến ngày nắng, chiều tối có mưa rông.
Cục bộ có mưa rông mạnh kèm lốc sét và gió giật.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này trong ngày mai là 30 cho đến 33 độ.
Sau đó tăng lên 31 ba mươi bốn độ trong 2 ngày tiếp theo.